Chính thức lùi thời gian áp dụng bộ câu hỏi sát hạch lái xe mới sang ngày 1 tháng 8.
Đây là thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Người thi lấy bằng sẽ thi bộ 600 câu hỏi, tăng 150 câu so với bộ câu hỏi cũ.
Thời điểm áp dụng sẽ lùi sang ngày 1 tháng 8 thay vì ngày 1 tháng 6 như thông báo trước đó.
Điểm đáng chú ý là bộ câu hỏi mới có một chương riêng gồm 60 câu hỏi điểm liệt.
Học viên chỉ cần làm sai một câu điểm liệt sẽ bị đánh trượt phần thi lý thuyết.